Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày qua đã có ít nhất 7 người tử vong do mưa lũ tại Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Ngoài ra hàng trăm ngôi nhà bị thiệt hại, hư hỏng hoặc bị cuốn trôi.
Lai Châu là địa phương đang có thiệt hại lớn nhất về người, đã có 4 người thiệt mạng và 3 người bị thương.
Mưa lũ cũng làm sạt lở, hư hỏng 4 công trình thủy lợi tại huyện Than Uyên cùng một số trường mầm non.
Theo thống kê, mưa lũ ở Sơn La đã khiến một người ở bản Nà Lách, xã Chiềng Lao tử vong do bị lũ cuốn trôi.
9 nhà bị ảnh hưởng, trong đó 8 nhà ở xã Triềng Hoa, Triềng Lao bị sập đổ hoàn toàn.
Nhiều hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Còn tại Yên Bái, hai cháu nhỏ từ 1 đến 2 tuổi trú ở huyện Mù Cang Chải bị đá lăn vào nhà gây tử vong.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại 35 ngôi nhà.
Do mưa quá lớn, lượng đất đá sạt lở đã tràn lấp toàn bộ đường vào hai xã Hồ Bốn, Khao Mang của huyện Mù Cang Chải.
Mưa lũ đã làm hư hỏng nặng một số đoạn đường trên quốc lộ 32.
Từ chiều qua, huyện Mù Cang Chải đã huy động lực lượng để sửa chữa.
Có đến gần 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Đến nay đã có 7 máy xúc được đưa đến điểm sạt lở tiếp giáp xã Hồ Bốn để dọn dẹp đất đá.
Dự kiến thông tuyến trong 3 ngày tới.